Dư luận gần đây có thông tin cho rằng Thái Bép đang muốn chuyển nhượng cổ phần tại công ty cổ phần bia rượu.
Nước giải khát Sài Gòn Sabeco sang một nhà đầu tư khác, nhưng các doanh nghiệp ngoại đều không mặn mà.
Bộ Công Thương khẳng định thông tin nêu trên là hoàn toàn không có cơ sở và Bộ không có chủ trương mua lại cổ phần của Sabeco.
Việc đưa tin sai sự thật hoặc đưa các thông tin không có cơ sở làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các doanh nghiệp.
Các tổ chức cũng như gây thiệt hại cho nền kinh tế xã hội, ảnh hưởng không tốt đến môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Bộ Công Thương khuyến nghị các doanh nghiệp, cơ quan báo chí truyền thông nên tìm hiểu kỹ và trao đổi với các bên liên quan.
Để bảo đảm tính chính xác của các thông tin trước khi đăng tải.